Nhất là tại các thành phố lớn, những bữa ăn vừa nhanh, gọn, lại rẻ chính là lựa chọn hàng đầu của hầu hết dân lao động.
Sinh viên hoặc những người có thu nhập thấp, trung bình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ lâu thức ăn đường phố là loại hình kinh doanh khá phát triển.
Một số khu vực tạo thành phố ẩm thực đã thu hút nhiều du khách trong và ngoài nước.
Có lẽ không chỉ vì món ăn ngon, hấp dẫn mà gánh hàng rong đã gây ấn tượng mạnh với du khách nước ngoài.
Bởi nét truyền thống cổ xưa mà họ khó có thể tìm thấy ở những thành phố khác trên thế giới.
Vì vậy, ngoài bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm thì việc cần quy hoạch, tổ chức các hàng quán.
Gánh hàng rong tập trung vào các khu riêng biệt hay những đoạn đường dành riêng cho ẩm thực đường phố.
Đây đang là bài toán đặt ra cho những nhà quản lý của Thành phố Hồ Chí Minh.
Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Sức khỏe và Cuộc sống để hiểu thêm về vấn đề này.
Chàng trai trẻ Nguyễn Văn Khanh, quê tận Phú Yên.
Mới 21 tuổi, nhưng cậu đã có tới 11 năm gắn bó với gánh hàng rong.
Tại đầu đường Ngô Thị Nhiệm, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Vất vả, bon chen, lo toan, phải tự bươn trải kiếm sống để nuôi bản thân và nuôi người mẹ già.
Khanh bảo lúc mới vào thành phố, cậu còn quá nhỏ, không thể kiếm được việc làm, chỉ theo mẹ phụ bán hàng rong.
Lớn hơn một chút thì mẹ bị bệnh, vậy là cậu thành chủ lực chính của chiếc xe đẩy mì nui xào bò, bột chiên, hủ tiếu sau này.
Bán nhiều lúc công an nó lên đuổi một ngày 5-6 lần, đuổi suốt.
Dạ 11 năm.
Cũng vất vả cơ cực, không công ăn việc làm, chị Hồ Thị Mến quê ở Long An quyết định rời xa quê hương lên thuê nhà thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày nắng cũng như ngày mưa, từ tờ mờ sáng, chị đã đẩy chiếc xe hàng rong đi hàng chục cây số vào trung tâm thành phố.
Để kiếm tiền nuôi sống bản thân và gia đình ở quê.
Muốn là.
Ví dụ chính quyền ở đây sắp xếp một cái chỗ nào đó cho tụi chị bán đóng thuế.
Hoặc là cho bán theo giờ gì cũng được, mà đừng bớt đuổi lại, đừng có đuổi. Chị.
Tụi chị cũng khổ không mà ở nhà mướn rồi kiếm sống bằng cái nghề này.
Thì đó bây giờ em lên phường thì người ta nói là mấy người nhập cư sẽ không có cho được có chỗ ổn định.
Chỉ có người địa phương mới được cho một cái chỗ ổn định.
Mà chị nghĩ ở đây là người Nhật không có Nhật, không có người địa phương. Bây giờ tụi em.
Không có được như vậy rồi, là không biết giờ tụi em phải sao.
Mà một chiếc xe phải nuôi 4 năm gia đình chứ không phải là nuôi một gia đình.
Là mình lời ít thôi chứ không có lời nhiều.
Tại bán cho học sinh là giá bình dân chứ không phải là giá mắc giống như trong tiệm.
Thì em cũng mong muốn có chỗ bán ổn định lắm.
Nhưng mà tại vì không có điều kiện thuê mặt bằng này nọ trong tiệm giống như người ta.
Bởi vì mình mới bán hàng ngoài đường giống vậy.
Chỉ cần ít vốn, không cần trình độ học vấn.
Do đó người bán hàng thức ăn đường phố.
Chủ yếu là người dân từ nơi khác đến sinh sống, làm ăn.
Không có hộ khẩu thường trú.
Việc kinh doanh cũng không cố định thời gian, địa điểm, hoàn cảnh khó khăn.
Thuộc diện nghèo tại địa phương, sử dụng phương tiện bán hàng để nuôi gia đình.
Vì vậy công tác thanh kiểm tra, bảo đảm đầu vào của nguồn nguyên liệu.
Cũng như giám sát chặt chẽ quá trình chế biến, bảo quản thức ăn cũng vô cùng khó khăn.
Đây là hơn 2.000 kg thịt trâu đông lạnh Ấn Độ không hóa đơn chứng từ.
Không giấy chứng nhận kiểm dịch.
Đang chuẩn bị được chủ cơ sở phù phép biến thành thịt bò.
Thì bị đoàn kiểm tra liên ngành vệ sinh an toàn thực phẩm huyện Củ Chi phát hiện.
Lập biên bản xử phạt và thu giữ.
Còn đây là cửa hàng thịt sạch Bính Hạnh, ngụ tại đường Lê Văn Sĩ.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh mới bị đoàn kiểm tra liên ngành bắt quả tang.
Dùng hóa chất phù phép thịt heo bẩn thành thịt bò.
Đó chỉ là hai trong hàng chục vụ vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Được ngành chức năng bắt quả tang xử lý vi phạm từ đầu năm đến nay.
Vậy nếu chúng không bị bắt giữ thì rất có thể.
Nó sẽ là những thứ nguyên liệu giá rẻ.
Được sử dụng để chế biến trong những món ăn khoái khẩu nơi đường phố.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh thì là đang quản lý 20.989 cơ sở kinh doanh thức ăn đường phố.
Với trên 25.000 người tham gia phục vụ cho cái cơ sở kinh doanh thức ăn đường phố này.
Đối với lại cái công tác quản lý.
Chúng tôi sẽ gặp khó khăn bởi vì thứ nhất, về cái trình độ, về kiến thức về an toàn thực phẩm đối với các cái đối tượng này còn rất.

Wired chuyên về ẩm thực và xu hướng tiêu dùng của Mỹ đã giới thiệu danh sách 10 điểm đến có món ăn đường phố hấp dẫn nhất thế giới.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh với những món ăn quen thuộc như phở, bánh xèo, canh cua.
Trong đó món bánh mì kẹp ba tê đứng ở vị trí số 1.
Không chỉ hấp dẫn khách du lịch trong và ngoài nước.
Thức ăn đường phố cũng là món ăn ưa thích không thể thiếu của chính những cư dân thành phố đông dân nhất cả nước này.
trong đó có tp hcm với những món ăn quen thuộc như phở bánh xèo canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua canh cua
Thức ăn đường phố luôn hiển hiện, muốn có khách hàng thì thức ăn phải ngon, giá cả phải chăng.
Nên nhiều người bán vì lợi nhuận mà lấy nguồn thực phẩm rẻ tiền, không rõ nguồn gốc xuất xứ hoặc chưa bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cùng với đó, việc chế biến sử dụng hóa chất độc hại, phụ gia thực phẩm không được phép sử dụng.
Nguồn nước trong sản xuất chế biến không bảo đảm vệ sinh, thành phần làm ra chưa được kiểm định về chất lượng.
Vì vậy, làm sao để quản lý tốt yêu cầu về an toàn vệ sinh thực phẩm?
Đồng thời cũng tạo ra công ăn việc làm cho hàng chục nghìn người mà không mất đi những nét riêng có của loại hình ẩm thực đường phố.
Từ cuối năm 2014, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tp Hcm đã xây dựng mô hình điểm.
Để kiểm soát điều kiện an toàn thực phẩm đối với các đối tượng kinh doanh thức ăn đường phố.
10 tiêu chí được áp dụng trên địa bàn điểm như nơi kinh doanh cách biệt nguồn ô nhiễm.
Bày bán thực phẩm cách mặt đất ít nhất 60 cm.
Thực phẩm được bảo quản hợp vệ sinh, không để lẫn thức ăn sống.
Và chín, sử dụng công cụ khi tiếp xúc thức ăn, bảo đảm đủ nước và nước đá sạch đúng quy định.
Người bán phải được khám sức khỏe, được tập huấn kiến thức.
Có sổ ghi chép nguồn gốc thực phẩm và xử lý rác thải hợp vệ sinh.
Các cơ quan chức năng trên địa bàn thí điểm tiến hành tổ chức thông tin tuyên truyền.
Tập huấn, hỗ trợ miễn phí các công cụ, vật dụng, hợp vệ sinh cho người kinh doanh.
Đồng thời yêu cầu họ ký cam kết bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sau đó tiến hành kiểm tra, giám sát, quản lý trên địa bàn.
Mô hình đã thu hút 203 cơ sở với 224 người kinh doanh tham gia thực hiện với nhiều chuyển biến tích cực.
Trong đó 80% số cơ sở tham gia đều đạt được 10 nội dung tiêu chí.
Chính quyền địa phương có gạch những cái đường chỉ như vậy nè, là từ đây trở vô là của những người bán mướn mặt tiền như vậy là bán. Còn nhưng mà đi ra ngoài nữa thì nó sẽ là chiếm lòng lề đường, thuận tiện cho vừa bán hàng và vừa cho người mua hàng nữa.
Tại vì phần nữa, cái phần đường ngoài kia là dành cho những người mà giống như họ đến họ mua.
Họ không có phải bị ra tới ngoài đường ngoài cùng.
Khi mà được Chi cục Vệ sinh thực phẩm thành phố thì cũng chọn phường Tân Thành để thực hiện một cái mô hình điểm về kiểm soát thức ăn đường phố.
Thì thường trực Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường nhận thấy đây cũng là một cái mô hình rất hay.
Và cũng nên triển khai áp dụng trên địa bàn phường thì được sự đồng thuận.
Nói chung từ đảng ủy đến ủy ban nhân dân.
Phường thì bước đầu là chúng tôi xây dựng một cái kế hoạch triển khai rất là chặt chẽ.
Sau đó đi vào chi tiết thì phân chia các đơn vị để chúng ta có cái điều tra khảo sát về bước ban đầu.
Và thường xuyên để cái công tác này mà nó thực hiện tốt thì hàng tháng là mình có cái kế hoạch để mình thực hiện cái cập nhật.
Kịp thời những cái di biến động về đối với những cái hộ này.
Đối với cái hỗ trợ thì hiện nay là quận Tân Phú với phường Tân Thành là mình triển khai cái việc là mình khám sức khỏe.
Rồi mình tập huấn kiến thức cho những hộ này 100%.
Là mình thực hiện miễn phí hết.
Trạm y tế phường là cấp bao tay, khẩu trang, tạp dề và thùng rác.
Còn tập huấn thì thường xuyên mời, coi như là nếu mà có đợt là mời đầy đủ hết.
Tôi vẫn đi, coi như mời là tôi sẽ đi tham gia.
Áo như vậy thôi, găng tay với lại khẩu trang.
Rồi sách vở để mình lưu vào những cái mình lấy hàng ngày thôi.

Để thực hiện tốt, những khu phố bán thức ăn đường phố.
Tùy theo địa hình từng nơi mà vận động chính quyền địa phương.
Tạo một khoảng sân không lấn chiếm lòng lề đường.
Bán trong quy mô nhỏ, có đủ vòi nước, nơi thoát nước.
Tập trung các xe hàng rong vào nơi cố định.
Như đường hẻm, góc sân của một khu phố.
Phục vụ nhu cầu ăn nhanh, rẻ tiền cho dân lao động.
Sau hơn một năm xây dựng mô hình thí điểm về kiểm soát an toàn thực phẩm.
Đối với hoạt động kinh doanh thức ăn đường phố.
Bước đầu đã ghi nhận một số chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, từ mô hình cũng chỉ ra những yêu cầu cần thiết.
Đối với những nhà quản lý là người trực tiếp đi kiểm tra.
Phải luôn sâu sát, nắm tình hình, thực trạng.
Không phải chỉ để đi xử phạt mà phải tư vấn được cho người bán.
Nhưng muốn tư vấn được, phải hiểu hoàn cảnh của mỗi chủ kinh doanh.
Như vậy, vấn đề đặt ra là phải đào tạo được một đội ngũ.
Thanh kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm.
Kiêm tư vấn viên để lắng nghe, thấu hiểu và chia sẻ cùng người dân.
Nhà quản lý cũng cần thay đổi cách nhìn.
Suy nghĩ về vấn đề quản lý và thanh kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm. Một cái rất là vui là khi mà chúng tôi xây dựng xong thì từ những cái cơ sở ban đầu chỉ đạt ở các cái tiêu chí 10 tiêu chí nó đạt ở cái tầm khoảng 40-50%, thì sau cái đợt mà chúng tôi đánh giá lại về cái kết quả thì nó rất là bất ngờ, tức là có những cái tiêu chí nó vọt lên là 100% hoặc.
Những tiêu chí nó trên 90%, điển hình như những cái tiêu chí là về khám sức khỏe, về.
Tiêu chí về xác nhận hay tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm.
Bà con được hỗ trợ tối đa.
Và những cái tiêu chí khác.
Thí dụ như là sử dụng kẹp gấp hoặc là trang phục.
Khi mà người ta phải sạch sẽ khi người ta tham gia buôn bán.
Hoặc là cái cách phục vụ, cái cung cách phục vụ của họ.
Về cái gọi là cái hành vi đó, những cái hành vi để cho làm sao cho đảm bảo an toàn thực phẩm.
Khi mà họ phục vụ thì nó được cải thiện rất là rõ.
Lãnh đạo thành phố.
Cũng đã mong muốn sẽ có một cái cơ quan thống nhất.
Giữa ba cái sở này để làm việc hiệu quả hơn.
Thì vừa rồi chúng tôi cũng phối hợp với Sở Nội vụ.
Cùng hai sở nông nghiệp và sở Công Thương.
Cũng đã làm cái đề án và được trình lên lãnh đạo thành phố.
Nếu không có gì thay đổi thì trong thời gian tới.
Chúng tôi sẽ có một cái ban chỉ đạo thống nhất như thế.
Trực thuộc của ủy ban.
Rút kinh nghiệm từ mô hình thí điểm.
Theo những nhà quản lý về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại các địa bàn triển khai.
Còn chỉ ra một vấn đề.
Khó nhất hiện nay là công tác kiểm tra.
Xử phạt vì các quán kinh doanh thức ăn đường phố.
Buôn bán lưu động, xe đẩy bán hàng rong.
Từ địa phương khác đến.
Đồng thời nguồn kinh phí riêng hỗ trợ công tác kiểm tra.
Giám sát quản lý an toàn thực phẩm.
Tại tuyến phường vẫn chưa có.
Cùng với việc cấp phường xử lý vi phạm.
Tương đối khó khăn vì thiếu đội ngũ thanh tra.
Xử lý chuyên nghiệp.
Khi thực hiện xây dựng mô hình.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo đến các quận huyện.
Cần quy hoạch những nơi buôn bán thức ăn đường phố.
Cố định để cơ quan chuyên ngành hỗ trợ.
Hướng dẫn đầy đủ hơn cho người kinh doanh.
Những kiến thức về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa có.
Bất cứ quy hoạch nào từ các quận huyện.
Để giải quyết những khó khăn đó.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang hướng đến.
Giải pháp tham mưu cho chính quyền địa phương.
Trên địa bàn nên hướng tới.
Vận động nguồn kinh phí xã hội hóa.
Từ các doanh nghiệp. Đồng thời.
Liên Bộ Y tế, Công Thương và Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn cũng đã kiến nghị.
Bộ Tài chính bổ sung nguồn kinh phí.
Thực hiện mô hình từ nguồn thu xử phạt.
Các cơ sở vi phạm quy định. Từng quận huyện.
Cũng cần có quy hoạch địa điểm kinh doanh.
Để kiểm soát dễ dàng hơn.
Sau hơn một năm Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng.
Mô hình thí điểm về kiểm soát.
An toàn thực phẩm đối với hoạt động.
Kinh doanh thức ăn đường phố đã ghi nhận.
Một số chuyển biến tích cực. Tuy nhiên,
Xét về mặt tổng thể và lâu dài.
Việc thiếu kinh phí, chưa có quy hoạch.
Cụ thể cũng như là thiếu nhân lực.
Khiến việc tập trung triển khai và.
Nhân rộng mô hình còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, cùng với sự nỗ lực tiếp theo.
Của chính quyền địa phương thì những thành công.
Và bài học kinh nghiệm từ mô hình.
Quản lý thức ăn đường phố tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là lời giải cho bài toán.
Quản lý thức ăn đường phố tại các địa phương.
Khác trong cả nước. Chương trình Sức khỏe.
Và Cuộc sống kỳ này cũng xin được kết thúc.